Vào chiều ngày 30 tháng 1, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đã làm việc với chủ tài khoản Facebook Nhàn Lê.
Trú tại thành phố Huế về việc tung tin sai sự thật về virus corona trên mạng xã hội.
Chủ tài khoản Facebook này đã thừa nhận việc tung tin thất thiệt của mình, đồng thời ký cam kết không tái phạm.
Cơ quan công an đã lập biên bản vi phạm hành chính và đề xuất mức xử phạt bằng tiền với số tiền 12.500.000 đồng.
Trước đó vào ngày 29 tháng 1, tài khoản Facebook Nhàn Lê đã đăng dòng trạng thái có nội dung.
Huế đã có một trường hợp mắc dịch cúm corona người Vũ Hán đang nằm cách ly tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Thông báo cho cả nhà phòng tránh, cũng như chia sẻ vào các hội nhóm trên mạng xã hội.
Đến trưa cùng ngày, chủ tài khoản Facebook Nhà Lê đã xóa bỏ các bài viết.
Tuy nhiên, thông tin thất thiệt này đã làm cho người dân địa phương hoang mang, lo lắng.
Bệnh viện Trung ương Huế cũng đã khẳng định đến thời điểm hiện tại.
Bệnh viện chưa tiếp nhận điều trị cho trường hợp nào nhiễm bệnh hoặc nghi ngờ nhiễm virus corona.